đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Con em mình vào đúng tuyến để giảm cái áp lực. Có thể thấy câu chuyện về chạy trường chạy lớp mỗi mùa tuyển sinh dường như vẫn chưa hề có dấu hiệu dừng lại. Ước muốn tìm cho con một môi trường giáo dục tốt là chính đáng. Thế nhưng vì điều này mà vô tình phụ huynh tạo ra những áp lực không đáng có cho chính mình và cho cả những đứa trẻ.
Câu chuyện về trường chuyên, lớp chọn có lẽ vẫn sẽ được bàn đi bàn lại cho đến khi mà các trường học thay đổi phương thức tuyển sinh, phụ huynh dám gỡ bỏ áp lực cho con cái và điểm số không phải là tất cả để đánh giá năng lực của mỗi cá nhân. Đến.
Đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.